10 đảng phái tại Nghị viện Bỉ đã nhất trí ủng hộ việc thành lập chính phủ mới nhằm triển khai các quyết sách liên quan đến cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Theo đó, chính phủ mới được trao quyền lực đặc biệt trong thời hạn 6 tháng tới mà không nhất thiết phải có đa số ủng hộ tại nghị viện.
Theo kế hoạch, ngày hôm nay, Chủ tịch Thượng viện và Chủ tịch Hạ viện Bỉ sẽ báo cáo kết quả cuộc họp với nhà vua Philip.
Tiếp đó, Thủ tướng Sophie Wilmès sẽ được chỉ định để thành lập chính phủ với đầy đủ thực quyền trong khuôn khổ một chương trình giới hạn cho cuộc chiến chống dịch COVID-19 và giảm thiểu các tác động kinh tế xã hội của đại dịch gây ra.
Vào ngày 19 tháng 3 tới, dự kiến sẽ diễn ra một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại nghị viện và dự kiến 10 đảng phái tại Bỉ sẽ thông qua chính phủ mới.
Thành phần nội các dự kiến sẽ vẫn bao gồm ba đảng hiện tại, cùng với sự ủng hộ tại nghị viện của bảy đảng khác.
Sau cuộc bầu cử hồi tháng 5 năm ngoái, Bỉ vẫn chưa thành lập được một chính phủ chính thức.